Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết là đang tổ chức lực lượng vào hiện trường cây ngã đổ đè lên 3 người tử vong, một người bị thương.
Thuộc khu vực rừng ở xã Giang Mao để khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, ngày 14 tháng 11, có 10 người ở thôn Ea Ba, xã Cư Pui, huyện Krông Bông đi vào rừng sâu thuộc địa phận xã Mang Nhang, huyện Krông Bông để tìm lan và hái nấm.
Cho đến khoảng 11 giờ ngày 15 tháng 11, xuất hiện mưa to và gió lớn nên 10 người này đã dựng hai lán trại trong rừng để trú mưa.
Tuy nhiên một lúc sau bất ngờ một cây gỗ lớn gần đó đã đổ xuống hai lán trại này. Hậu quả làm ông Giàng Xéo Chính, chị Vàng Thị Mai và Mua Thị Mo tử vong ngay tại chỗ.
Bà Sùng Thị Dế là vợ của ông Trình bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, những người may mắn sống sót đã chạy về báo cho người thân và chính quyền địa phương tới hiện trường ứng cứu.